Đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội đã đi kiểm tra công tác phòng chống mưa lũ.
Và thăm hỏi đời sống của nhân dân bị ngập úng tại huyện Chương Mỹ, thành phố Hà Nội.
Hiện tại, huyện Chương Mỹ vẫn còn hàng nghìn hộ dân có nhà cửa, hoa màu bị ngập sâu trong nước.
Tính đến nay, huyện Chương Mỹ, thành phố Hà Nội còn khoảng 3.600 hộ dân đang nằm trong vùng ngập sâu.
Từ 0,5 đến 1,5 mét, hơn 6.000 người phải đi sơ tán.
Mực nước tại các khu dân cư và đồng ruộng khu vực đê Hữu Bùi đang giảm dần, giảm khoảng 0,5 mét so với thời điểm ngày 30 tháng 7.
Sau hơn 2 tuần sống trong ngập lụt, đời sống của người dân bị ảnh hưởng nặng nề.
Tuy nhiên, các hộ dân đều được cung cấp gạo, nước sạch đầy đủ, không ai bị thiếu đói.
Trực tiếp kiểm tra công tác phòng chống mưa lũ và thăm hỏi đời sống người dân bị ngập úng tại xã Nam Phương Tiến.
Huyện Chương Mỹ, đồng chí Bí thư Thành ủy Hà Nội Hoàng Trung Hải lưu ý các lực lượng tiếp tục duy trì ứng trực chặt chẽ.
Thường xuyên, bảo đảm ứng phó kịp thời.
Với các tình huống bất thường. Bên cạnh đó, cần đặc biệt quan tâm bảo đảm an toàn, không để xảy ra thêm trường hợp nào bị đuối nước. Các cơ quan ban ngành, đoàn thể của thành phố chúng ta đã quan tâm ngay từ đầu, đề nghị là tiếp tục quan tâm đến ủng hộ hỗ trợ cho bà con. Mà tôi đồng tình với cái ý là gì? Xem thực sự bà con cần gì thì hỗ trợ cái đấy. Và đặc biệt là chúng ta phải quan
Đối bảo đảm an toàn cho tính mạng của bà con, phòng chống dịch bệnh. Tôi rất hoan nghênh huyện Chương Mỹ rất chủ động trong vấn đề xử lý rác. Tiếp tục các đồng chí rà soát, bởi vì cái đấy chính là cái ổ dịch bệnh. Đồng chí Hoàng Trung Hải cũng đề nghị các cơ quan chức năng của thành phố phải phối hợp chặt chẽ với Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Nghiên cứu các giải pháp căn cơ, bảo đảm đê tả bồi, đê hữu bồi, phương án thoát lũ, bố trí dân cư, bảo đảm đời sống ổn định cho người dân.